Do cờ bạc nợ nần nên đối tượng đã lập tài khoản Facebook, sau đó tìm kiếm các hội nhóm bán hàng trên mạng xã hội rồi liên hệ đặt hàng.
Công an huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa đã bắt giữ đối tượng Trương Thị Hiền ở huyện Hoàng Hóa để điều tra về hành vi chiếm đoạt tài sản.
Để tạo lòng tin, Hiền tự xưng mình là chủ cơ sở bán hàng ăn, khi nhận hàng phải kiểm tra thử rồi mới thanh toán tiền vào tài khoản.
Tuy nhiên, sau nhiều lần nhận hàng, Hiền vẫn không chuyển tiền vào tài khoản mà tìm cách xóa hết dấu vết và chặn liên lạc với các bị hại.
Tính từ đầu tháng 12 đến khi bị bắt, Hiền đã gây ra hàng chục vụ lừa đảo các chủ cơ sở sản xuất buôn bán nem giò chả với tổng số tiền gần.